Làm thủ tục cấp khống 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi dùng những sổ đỏ này thế chấp ngân hàng.
Và chuyển nhượng cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Phan Ngọc Phương, sinh năm 1970, trú tại ấp Bình Hưng 1, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về các hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phan Ngọc Phương là nhân viên địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 1998 đến 2014, lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao trong việc làm thủ tục cấp mới.
Cấp đổi, cấp chuyển nhượng, cho tặng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Phương đã làm thủ tục cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không thuộc quyền quản lý sử dụng, cấp giấy khống cho Phương và những người thân trong gia đình.
Sau đó Phương sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này để gian dối.
Thế chấp vay vốn ngân hàng, quỹ tín dụng và làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho ba người dân.
Để chiếm đoạt số tiền trên 3,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phương còn nhận làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho người dân.
Nhưng không làm thủ tục chuyển nhượng mà làm thủ tục cấp mới.
Cấp đổi không đúng số thửa đất chuyển nhượng rồi chiếm đoạt số tiền thuế chuyển nhượng.